Thưa quý vị, dịch Covid-19 thì đang lây lan nhanh trên toàn cầu với biến thể mới JN.1.
Với gần 10.000 người tử vong trong tháng 12 năm 2000.
Nguy cơ gia tăng trở lại số ca mắc tại Việt Nam thì luôn hiện hữu.
Và đặt ra nhiều thách thức trong công tác phòng chống dịch. Vâng.
Mặc dù dịch lây lan nhanh trên thế giới.
Song người dân không nên quá lo lắng, thế nhưng cũng không được lơ là chủ quan.
Và cách tốt nhất là mỗi người chúng ta cần áp dụng các biện pháp phòng bệnh.
Như là tăng cường sức đề kháng, đeo khẩu trang, khử khuẩn.
Để đảm bảo an toàn cho chính mình và cộng đồng.
Dịch Covid-19 với biến thể mới vẫn đang diễn biến phức tạp.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, trong tháng 2 năm 2000.
Thế giới ghi nhận gần 10.000 ca tử vong do Covid-19.
Số ca nhập viện tăng 42% so với tháng 11 năm 2019.
Mặc dù biến thể mới đang lây lan nhanh chóng.
Đặt ra nhiều nguy cơ.
đối với Việt Nam. Song cư dân mạng cho rằng.
Người dân không nên quá lo lắng, nhưng tuyệt đối không được chủ quan.
Các nhóm đối tượng dễ bị tổn thương như người già, trẻ em.
Người suy giảm miễn dịch cần đề phòng hơn.
Quan trọng là những người có triệu chứng nghi ngờ.
Và những người tiếp xúc với người có triệu chứng nghi ngờ phải đeo khẩu trang.
Điều này không chỉ giúp phòng covid 19.
Mà còn cả các bệnh viêm đường hô hấp khác.
Hiện một số tỉnh thành đang xảy ra tình trạng.
Ô nhiễm không khí có nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Tôi nghĩ mỗi chúng ta nên tự ý thức đề phòng.
Tự bảo vệ mình cũng chính là bảo vệ cho người thân, gia đình và xã hội.
Khu vực miền Bắc đang trong giai đoạn mùa đông xuân.
Gió mùa lạnh, hanh khô xen kẽ nồm ẩm.
Đang là nguyên nhân các dịch bệnh truyền nhiễm xuất hiện và lây lan.
Nhất là bệnh lây truyền qua đường hô hấp.
Các khuyến cáo phòng bệnh được cộng đồng mạng chia sẻ.
Trong đó, việc sử dụng khẩu trang nơi công cộng hay khử khuẩn.
Vẫn luôn hữu hiệu vào thời điểm hiện tại.
Khi mà dịch bệnh đang bùng phát nhanh trên thế giới.
Những người có triệu chứng nghi ngờ.
Cần chủ động phòng bệnh cho người khác.
Luôn được cộng đồng mạng quan tâm, nhắc nhở.
Bởi ý thức luôn là bài học phòng chống dịch tốt nhất.
Mặc dù COVID-19 được đưa vào danh mục bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Song mỗi người chúng ta cần ý thức bảo vệ mình và cộng đồng xã hội. Ở.
Nơi công cộng.
Vẫn nên đeo khẩu trang.
Vì giờ thời tiết thay đổi thất thường.
Rất dễ nhầm lẫn cúm thông thường.
Nếu không phòng tránh cho người khác.
Rất dễ để dịch lây lan.
Mọi người hãy lạc quan lên.
Hãy chăm tập thể dục thể thao hàng ngày.
Có cách sinh hoạt, ăn uống điều độ, phù hợp.
Như vậy mới nâng cao sức đề kháng của cơ thể.
Các địa phương trên cả nước.
Đã tăng cường chủ động các biện pháp ứng phó với dịch bệnh.
Bộ Y tế đã ban hành kế hoạch kiểm soát.
Quản lý bền vững dịch bệnh.
Trong đó có phương án sẵn sàng đảm bảo công tác y tế.
khi mà Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 đang đến rất gần.
Đặc biệt là mùa lễ hội đầu năm.
Nhu cầu giao thương, du lịch tăng cao.
Dễ gây bệnh lây lan.
Làm gia tăng số ca mắc covid 19.
Cư dân mạng tin tưởng.
Với kinh nghiệm phòng chống dịch.
Nhất định người dân sẽ được vui xuân đón Tết trong an toàn.
Dịch lây lan nhanh trên thế giới.
Nhưng hy vọng không có biến chủng mới nguy hiểm.
Gây quá tải hệ thống cơ sở y tế.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán.
Rồi mùa lễ hội du lịch.
Nên mọi người cần thận trọng.
Cẩn thận thực hiện 2K.
Khẩu trang khử khuẩn.
Để phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Nhiều nước tăng vọt số ca nhập viện do COVID-19.
Biến thể mới lây lan nhanh.
Và việc tăng cường giám sát dịch bệnh của Việt Nam.
mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.